Chỉ còn ít ngày nữa, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 năm 2012 sẽ diễn ra tại nhà thi đấu Hồ Xuân Hương, thành phố Hồ Chí Minh.
Giải năm nay được xem như bước tập dượt quan trọng cho những cây vợt của đội tuyển quốc gia như Nguyễn Anh Tú trước thềm SEA Games 31 diễn ra tại Việt Nam.
Với giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân, Nguyễn Anh Tú chính là nhà vô địch nội dung đồng đội và đơn nam nhiều năm trở lại đây.
Tham gia thi đấu chuyên nghiệp từ nhỏ và niềm đam mê mãnh liệt đối với bóng bàn đã giúp anh Tú tích lũy được nhiều kinh nghiệm và tâm lý thi đấu, giúp anh giành được thành tích cao tại các giải đấu. Tú là vận động viên thì trưởng thành từ lò đào tạo trẻ của Hà Nội. Bạn ấy tham gia tập luyện thì bắt đầu từ những lúc mà còn rất nhỏ, lứa tuổi nhi đồng. Đến bây giờ thì bạn ấy là 27 tuổi rồi. Thời gian tập luyện của bạn ấy với cả thi đấu thì đến bây giờ nó phải gần 20 năm rồi. Tú là một vận động viên thực sự là rất là cần cù, chăm chỉ và một vận động viên sở hữu cái lối đánh vào thuộc vào dạng hiện đại nhất của bóng bàn Việt Nam hiện tại bây giờ. Và bạn ấy là một người rất là chịu khó nghiên cứu từ.
Hiện tại Nguyễn Anh Tú là trụ cột tại đội tuyển quốc gia, tuy nhiên tại giải đấu năm nay, các đồng đội của anh Tú ở đoàn Hà Nội phần còn trẻ, phần đã bước qua thời kỳ đỉnh cao.
Bên cạnh sự tiến bộ rõ rệt từ các đối thủ, vì thế rất khó để bảo vệ ngôi vô địch ở hai nội dung đồng đội nam và đôi nam. Tôi được tham gia.